Công ty sản xuất vaccine phải cam kết tiếp tục tạo ra dữ liệu để có thể cấy ghép đầy đủ và WHO đã sơ tuyển vaccine.
Quá trình sơ tuyển của WHO sẽ đánh giá các dữ liệu lâm sàng bổ sung được tạo ra từ các thử nghiệm vaccine.
Và triển khai trên cơ sở luân phiên để đảm bảo vaccine đáp ứng các tiêu chuẩn cần thiết về chất lượng, an toàn và hiệu quả để cung cấp rộng rãi hơn.